Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố hai đối tượng Vũ Văn Nghĩa và Trần Quốc Hùng về hành vi trộm tượng Phật và đồ thờ cúng trên địa bàn huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.